Liên minh châu Âu là một trong những đối tác đầu tư thương mại quan trọng của Việt Nam.
Đặc biệt trong bối cảnh Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU kết thúc đàm phán vào tháng 12 năm 2015.
Và dự kiến sẽ có hiệu lực vào năm hai nghìn hai mươi.
Với mức độ cam kết đạt được, Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU được kỳ vọng là sẽ tạo động lực.
Thúc đẩy mạnh mẽ đầu tư thương mại giữa hai bên và mở ra các cơ hội thu hút đầu tư công nghiệp tại Việt Nam.
Các đại biểu đã khẳng định Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU là một hiệp định thương mại mang tính toàn diện.
Chất lượng và đảm bảo cân bằng lợi ích của cả Việt Nam và EU.
Với quy mô và tiềm năng vốn, công nghệ của EU, Việt Nam đang đứng trước cơ hội trở thành địa bàn trung chuyển.
Cửa ngõ kết nối cho hoạt động thương mại và đầu tư của EU trong khu vực.
Bên cạnh đó, hiệp định này cũng mở ra nhiều cơ hội tiếp cận nguồn công nghệ hiện đại.
Học hỏi kỹ năng quản lý, nâng cao tay nghề, tạo thêm việc làm cho người lao động.
Giúp tăng cường nguồn lực cho mục tiêu đảm bảo an sinh xã hội của Việt Nam.
với quy mô và tiềm năng vốn công nghệ của eu việt nam đang đứng trước cơ hội trở thành địa bàn trung truyền

Bên cạnh kim ngạch xuất nhập khẩu giữa Việt Nam và EU được kỳ vọng sẽ tăng xấp xỉ 50% trong các năm đầu hiệp định có hiệu lực.
Thì 39% doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam có dự định tăng vốn đầu tư.
Thông qua việc am hiểu thị trường cũng như môi trường đầu tư tại Việt Nam.
Các doanh nghiệp hoàn toàn có thể trở thành đối tác tin cậy của các doanh nghiệp nước ngoài, đặc biệt là các doanh nghiệp châu Âu.
Việt Nam là một thị trường năng động, tiềm năng và đang phát triển ngày càng mạnh mẽ.
Tốc độ tăng trưởng luôn đạt mức xấp xỉ 7% một năm.
Các bạn có nhiều yếu tố kết hợp lại để trở thành một thị trường hấp dẫn đối với các nhà đầu tư.
Đó là nguồn lao động dồi dào, trình độ lao động cao, cơ sở hạ tầng, dịch vụ vận chuyển hậu cần tốt. level of growth in the medium term. The macroeconomic environment remains quite stable. Inflation is
Tất cả những điều đó khiến Việt Nam không chỉ hấp dẫn đối với các nhà đầu tư EU mà cả với các nhà đầu tư trên thế giới.
Có thể nói việc tăng cường thu hút các nhà đầu tư nước ngoài đến với thị trường Việt Nam.
Không chỉ giúp các doanh nghiệp Việt Nam phát triển sản xuất.
Kinh doanh, tham gia vào các chuỗi giá trị toàn cầu mà còn góp phần thực hiện chiến lược phát triển công nghiệp Việt Nam.
đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2035.